Còn ngày hôm nay, bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức bán vé xe Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Từ ngày 10 tháng 1 cho đến ngày 4 tháng 2, tức là từ ngày 1 cho đến ngày 26 tháng Chạp.
Để phục vụ cho người dân có nhu cầu về quê ăn Tết từ ngày 24 cho đến ngày 28 tháng Chạp.
Mặc dù không khó khăn để người dân có được một tấm vé, nhưng theo ghi nhận thì nhiều dịch vụ vận tải đã có bắt đầu treo biển bán hết vé xe Tết.
Mặc dù lượng khách không tăng nhiều so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng do là ngày đầu tiên bến xe miền Đông tổ chức bán vé xe Tết nên lượng người dồn về khá đông.
Tại một số quầy vé, người dân phải xếp hàng dài chờ đợi để được mua vé.
Để giảm áp lực cho quầy bán vé, bến xe và đại diện doanh nghiệp đã bố trí thêm bàn vé di động.
Ở khu vực cổng 1B và phát số thứ tự để hành khách mua vé.
Đến từ lúc 7 giờ sáng và rất tiếc là lúc đó là người ta đã phát hết vé rồi, cho nên là phải đợi cho tới lúc 10 giờ hơn thì mới có tới lượt mới thì mới nhận được số mới, đợi rất là lâu. Một điểm mới trong hoạt động bán vé xe Tết cho người dân năm nay, bến xe miền Đông phối hợp bán vé qua mạng trực tuyến basoto.com.
Tại đây, người dân có thể lựa chọn nhà xe, lộ trình cũng như thời gian xuất bến tùy ý.
Với giá vé đã được công bố sẵn. Tuy nhiên, sau vài ngày chạy thử nghiệm thì người dân không nhận được kết quả như mong muốn.
Mười mấy mà cũng hết vé rồi, mà bây giờ bọn em là sinh viên đó, nên là tụi em học xong mới được về á, nên là rất là bất tiện.
Em gọi cho tổng đài của công ty xe là ba xe cũng hết vé. Bây giờ em vô nữa là bốn công ty nữa cũng hết luôn.
Trang web mình vô mình nhập số điện thoại rồi mình gõ tên rồi giờ mình đi đó, nhưng mà.
Nó không có trả lời.
Theo ghi nhận thực tế, trong ngày đầu, bến xe miền Đông tổ chức bán vé.
Nhưng tại các quầy vé của một số hãng có thương hiệu đã dán thông báo hết vé tại những ngày cao điểm Tết.
Nguyên nhân là những đơn vị này đã bán vé từ trước đó vài ngày.
Hành khách có nhu cầu mua vé xe Tết tăng cường phải đăng ký trước.
Khi nào có xe, các đơn vị trên sẽ thông báo như hàng năm.
Chúng tôi cũng khuyến khích các đơn vị vận tải thì nên bán vé qua mạng, bán trực tiếp cho hành khách.
Bằng nhiều hình thức, có thể là bán vé ở các đại lý.
Nếu mà bán ở bến thì phải tuân theo các cái quy định của bến.
Trong cái quy định đó thì chúng tôi cũng đã liệt kê những cái chi tiết và phối hợp với doanh nghiệp vận tải để bán vé như thế nào đó để phục vụ tốt cho hành khách.
Ngoài những hãng xe đã tạm ngưng bán vé thì còn rất nhiều hãng xe khác được bến xe bố trí hoặc xe tăng cường.
Do đó, nếu người dân chưa mua được vé.
Trong ngày hôm nay cũng đừng lo lắng.
Không nên mua vé ở ngoài hoặc bắt xe dù dọc đường vì những phương tiện này không đăng ký hoạt động.
Sẽ xảy ra tình trạng chặt chém giá vé, hành khách sẽ phải ngồi chen lấn nhau không đảm bảo an toàn.